Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết vừa hoàn tất cáo trạng truy tố Nguyễn Vũ Hoàng Nam và Trần Tuấn Anh về tội cướp tài sản.
Ở xã Xuân Thạnh, huyện Thống Nhất vào ngày 7 tháng 2, tức ngày mùng 3 Tết âm lịch, gây chấn động dư luận.
Theo hồ sơ vụ án, Nam và Tuấn Anh đều là nhân viên trạm thu phí nhưng đã nghỉ việc.
Ngày 7 tháng 2, hai đối tượng đã dùng súng và dao vào khống chế nhân viên trạm thu phí lúc giao ca nhận tiền rồi cướp đi số tiền 2,2 tỷ đồng.
Sau đó cả hai tẩu thoát, trong đó Nam đã mang phần lớn số tiền cướp được đi gửi một số người quen, số tiền cướp được còn lại Nam tiêu xài cá nhân trong quá trình lẩn trốn.
Đến 23 giờ cùng ngày, khi cả hai hẹn gặp nhau tại khu vực ga Sài Gòn để chia tiền và tiếp tục chạy trốn thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.